Quý vị và các bạn thân mến, dù đã sang thu nhưng ở cả ba miền những ngày qua thì nắng vẫn rất chói chang vào ban ngày.
Minh chứng là vào ngày hôm qua, chỉ số UV cực đại ở tất cả các thành phố trên cả nước đều ở mức nguy cơ gây hại rất cao.
Và trong 3 ngày tới, chỉ số này vẫn phổ biến ở mức nguy cơ gây hại cao đến rất cao, đặc biệt là ở khu vực Trung Bộ.
Cùng với đó, thì Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng đưa ra những cảnh báo liên quan đến chỉ số nóng bức Heat Index.
Ngoài một số vùng như là Sapa, Pleiku hay Đà Lạt thì hầu hết các khu vực đều đạt từ 32 cho đến 41, thuộc mức đặc biệt cần cẩn trọng.
Bởi ở mức nhiệt này thì người dân có thể bị kiệt sức vì nóng khi tiếp xúc với nắng nóng ngoài trời hoặc hoạt động thể chất kéo dài.
Để phòng tránh các tác hại của tia cực tím và đề phòng sốc nhiệt, người dân khi làm việc ngoài trời thì cần trang bị đồ dùng chống nắng như là quần áo bảo hộ lao động này.
Mũ, nón kính và luôn đảm bảo là uống đủ nước cho cơ thể.
Kiểu thời tiết này được dự báo sẽ.
Kết thúc vào khoảng ngày 5 tháng 10, bởi sau đó mưa rào và dông đến sẽ giúp hạ nhiệt.
Phần dự báo chi tiết sẽ có ở phần sau của chương trình, còn ngay sau đây là tin tức cập nhật.